Thị xã, Hà Nội có 4 địa phương cấp độ 1, 24 địa phương cấp độ 2 và 2 địa phương cấp độ 3 là Đống Đa và Hai Bà Trưng. Ở cấp xã, phường có 422 xã phường cấp độ 1, 132 xã phường cấp độ 2 và 25 xã phường cấp độ 3 và không có địa bàn nào ở cấp độ 4, nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ. Thành phố Hồ Chí Minh hạ nhiệt. Trái với Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua 2 ngày liên tiếp ghi nhận số ca mắc COVID-19 trên địa bàn dưới ngưỡng 1.000 trường hợp, 687 ca trong ngày 20 tháng 12 và 813 người ngày 21 tháng 12.
Tốc độ phát hiện ca mắc mới của thành phố cũng đang có xu hướng giảm dần trong thời gian gần đây.
Trung bình, tuần qua, thành phố chỉ ghi nhận khoảng hơn 1.000 ca mắc mới và xuống vị trí thứ tư cả nước.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng là địa phương đầu tiên triển khai tiêm vaccine covid 19 mũi tăng cường cho người dân trên địa bàn.
Thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19 cho thấy 95,48% người dân trên 18 tuổi của thành phố Hồ Chí Minh đã được bao phủ đủ hai mũi vaccine phòng COVID-19.
Trước tình hình dịch hiện nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố vừa có quyết định kiện toàn và đổi tên Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh thành Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế.
Ban chỉ đạo có nhiệm vụ căn cứ vào diễn biến của dịch bệnh để kịp thời báo cáo Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm chỉ đạo triển khai giải pháp hữu hiệu phòng ngừa, ngăn chặn, khống chế, dập dịch.
Bang sẽ xem xét các đề xuất, giải pháp của tổ chuyên gia, xây dựng kế hoạch, phương án, giải pháp kinh phí phòng chống dịch, chỉ đạo thực hiện chương trình phục hồi kinh tế xã hội thành phố.
Trong khi đó, thành phố Hồ Chí Minh đang trong thời gian thí điểm dạy học trực tiếp cho học sinh lớp 9 và lớp 12.
Thời gian thí điểm đã bước sang tuần thứ hai, dự kiến sau ngày 27 tháng 12, học sinh hai khối này vẫn học trực tiếp.
Thành phố tiếp tục xem xét việc cho những khối lớp khác trở lại trường.
Dịch tại Cà Mau, Tây Ninh vẫn phức tạp.
Theo báo cáo của Sở Chỉ huy Phòng chống dịch COVID-19 Cà Mau, trong ngày 21 tháng 12, tỉnh ghi nhận thêm 1.590 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, tăng 623 trường hợp so với hôm qua.
Tính từ năm 2020 đến nay, toàn tỉnh có tổng cộng 26.954 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 16.553 trường hợp ghi nhận.
Trong cộng đồng, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau nhận định tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn đang diễn biến phức tạp.
Theo cổng thông tin tiêm chủng COVID-19, 101,17% người dân trên 18 tuổi tại Cà Mau đã được tiêm hai mũi vaccine, gồm cả trường hợp từ địa phương khác tới.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân tỉnh thừa nhận vẫn còn nhiều người sống trên địa bàn Cà Mau mới tiêm một liều, thậm chí chưa được tiêm vaccine, làm tăng tỷ lệ diễn biến nặng và tử vong khi mắc Covid-19.
Mọi người dân trong độ tuổi đủ điều kiện được tiêm vaccine.
Theo quy định, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện thành phố Cà Mau khẩn trương chỉ đạo triển khai và rà soát theo phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người, đảm bảo tất cả người dân từ 12 tuổi trở lên trên địa bàn quản lý phải được tiêm đủ liều vaccine COVID-19 trước ngày 31 tháng 12, trừ trường hợp chống chỉ định tiêm, phải có xác nhận của cơ quan y tế có thẩm quyền.
Tại Tây Ninh, 870 ca mắc Covid-19 đã được phát hiện trong vòng 24 giờ qua.
Tính trong làn sóng dịch thứ tư, tỉnh đã ghi nhận tổng cộng 79.063 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2, 15.927 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị trên địa bàn.
Đến nay, Tây Ninh cũng đã đạt tỷ lệ người dân trên 18 tuổi được tiêm một mũi vaccine COVID-19 lên tới 97,15%. Tỷ lệ này của tỉnh với mũi 2 cũng đạt 89,9%.
Trước tình hình phức tạp, Ủy ban nhân dân tỉnh kêu gọi người dân và toàn xã hội không chủ quan, mất cảnh giác trong công tác.
Phòng chống dịch bệnh, thực hiện nghiêm thông điệp 5K và tích cực tiêm chủng vaccine phòng COVID-19, tăng cường khai báo y tế điện tử, quét mã QR tại các điểm.
Tiếp tục đẩy nhanh tiêm mũi vaccine thứ ba.
Là địa phương đầu tiên triển khai tiêm mũi 3 cho người dân, ngày 21 tháng 12, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn điều chỉnh kế hoạch tiêm mũi vaccine này trên địa bàn.
Cụ thể, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiêm vaccine liều bổ sung cho người từ 18 tuổi trở lên có tình trạng suy giảm miễn dịch, cụ thể.
Như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV đang hoặc đang sử dụng thuốc ức chế miễn dịch trong vòng 6 tháng, hoặc người đã tiêm đủ liều cơ bản bằng vaccine của hãng Sinopharm hoặc Sputnik V.
Các trường hợp này phải tiêm mũi vaccine cuối cùng của liều cơ bản trước đó ít nhất 28 ngày.
Những người có chỉ định tiêm liều bổ sung sau khi tiêm mũi này được xem là đã hoàn thành liều cơ bản.
Liều nhắc lại dành cho người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung ít nhất 3 tháng.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh ưu tiên.
Người có bệnh nền, người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân COVID-19, lực lượng tuyến đầu.
Người đã mắc covid 19 nếu chưa được tiêm liều bổ sung hoặc liều nhắc lại sẽ tiêm theo hướng dẫn trên sau khi hoàn thành cách ly.
Liên quan vaccine trong nước, mới đây Bộ Y tế đã thông tin về kết luận cuộc họp xem xét báo cáo cập nhật bổ sung kết quả giữa kỳ thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 vaccine Nanocovax của Hội đồng Đạo đức trong nghiên cứu y sinh học quốc gia.
Về tính an toàn, vaccine Nanocovax đạt yêu cầu về tính an toàn, tính dựa trên dữ liệu báo cáo bổ sung giữa kỳ phiên bản 8.0 ngày 30 tháng 11.
Những tin tức mới nhất liên quan đến tin tức dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.